Thưa quý vị, công an các đơn vị địa phương đã hoàn thành và vượt chỉ tiêu trên nhiều mặt công tác.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị giao ban công tác công an tháng 5 năm 2023 vừa được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Theo báo cáo của Bộ Công an, tháng 5 năm 2023, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước về bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, cải cách thủ tục hành chính.
Triển khai các kế hoạch, phương án bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Và dỗ tổ Hùng Vương vừa qua, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm chuyển biến tích cực.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội được tăng cường, góp phần tích cực vào việc giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bộ Công an đã huy động gần 6.600 lượt cán bộ chiến sĩ và 740 lượt phương tiện tổ chức chữa cháy, cứu nạn.
Tổ chức hướng dẫn thoát nạn và cứu được 91 người.
Việc thực hiện đề án 06 của chính phủ đạt nhiều kết quả, tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đạt hơn 78% trên tổng số hồ sơ.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại nguy hiểm, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Làm nhiều việc tốt, được các cấp lãnh đạo và nhân dân ngợi khen, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong tháng 5, có trên 10.300 tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng.
Tại hội nghị, dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đại biểu đã tham luận làm sâu sắc hơn tình hình kết quả các mặt công tác công an tháng 5 năm hai nghìn.
Từ đó đề xuất, kiến nghị với lãnh đạo Bộ Công an nhiều giải pháp để tổ chức thực hiện.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương cần tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, thống kê và đánh giá cụ thể.
Để từ đó dự báo, nhận định tình hình tội phạm, xây dựng các kế hoạch phương án đấu tranh phòng ngừa.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành địa phương trong triển khai thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Và cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích.
Chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong tháng 6 năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tập trung đánh giá tình hình công tác 6 tháng đầu năm 2023 và nhìn lại nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, qua đó làm nền tảng cơ sở triển khai những công việc khác.
Công an các đơn vị địa phương cần làm tốt công tác bảo vệ an ninh quốc gia, chủ động theo dõi sát tình hình thế giới.
Khu vực để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách phù hợp, bảo đảm tốt an ninh nội địa.
An ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh chính trị nội bộ, xuất nhập cảnh, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo, chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm hình sự. Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với đơn vị liên quan của Bộ Xây dựng, tham mưu chính phủ và hướng dẫn công an các địa phương tháo gỡ.
Những vướng mắc liên quan đến công tác thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, các quy định về tiêu chuẩn, quy chuẩn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị số 23.
Ngày 25 tháng 5 năm 2023 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Đối với việc thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác làm sạch.
Làm giàu dữ liệu dân cư, chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng giải quyết nhanh nhất các khó khăn vướng mắc của công an địa phương.
Để bảo đảm xuyên suốt việc duy trì dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Đẩy mạnh thực hiện các giải pháp, lộ trình nâng cao tỷ lệ chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Tập trung xây dựng các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội xem xét cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 5.
Và giải trình các nội dung đại biểu Quốc hội chất vấn.
Các cơ quan báo chí truyền hình Công an Nhân dân tập trung đưa tin, tích cực tuyên truyền về việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đề án 06 của Chính phủ, những tấm gương điển hình tiên tiến trong công an nhân dân.